Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chúng ta sẽ cùng đến với tin tức về cơn bão số 4.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 10, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong những giờ tới, bão số 4 di chuyển chậm theo hướng Tây và sẽ suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7 đến cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trở lại với thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có sự biến đổi rõ rệt trong những ngày tới.
Do quá trình di chuyển xuống phía bắc của áp cao lạnh lục địa.
Nên mưa rông sẽ dần thay thế trạng thái khô ráo và có nắng nhiều.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm dần.
Ngày đêm giao động là từ 20 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày tám tháng 10 thì mưa giảm dần, trời tạnh ráo hơn.
Nhưng nền nhiệt trên khu vực vẫn khá là mát mẻ.
Cao nhất trong ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Tại miền Trung, các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào và dông trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Mưa rông tại đây thì có phần mạnh hơn về diện và lượng so với khu vực Bắc Bộ.
Nhiệt độ tại khu vực này cũng giảm đáng kể, giao động từ 22 đến 31 độ.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Do vẫn còn giải hội tụ nhiệt đới hoạt động yếu.
Nên vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có rông về chiều tối.
Ngày trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều.
Từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Khoảng từ ngày mùng 9 đến ngày mùng 10.
Mưa sẽ có xu hướng tăng hơn cùng nền nhiệt giảm dần.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa giảm do gió Tây Nam hoạt động yếu.
Ban ngày thì trời có nắng nhiều nên mức nhiệt cũng tăng nhẹ.
giao động từ 20 đến 31 độ.
Từ khoảng ngày 9 tháng 10 thì mưa có xu hướng tăng trở lại.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm theo sấm sét cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt giảm nhẹ.
Đến với khu vực Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
đến với khu vực nam bộ trong hôm nay và ngày mai
Do gió mùa Tây Nam suy yếu.
Tuy nhiên từ ngày mùng 8 thì mưa rông sẽ tăng nhanh trở lại.
Với nhiều điểm có mưa vừa mưa to, đi kèm có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ.
giao động từ 22 đến 33 độ.